Tại thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, Bộ Tư pháp Việt Nam đã tổ chức hội nghị tư pháp các tỉnh có chung đường biên giới Việt Nam Lào mở rộng lần thứ ba.
Hội nghị nhất trí đánh giá công tác quản lý và đăng ký hộ tịch, giải quyết các vấn đề quốc tịch tại các tỉnh vùng biên hai nước ngày càng được tăng cường.
Tích cực phối hợp thực hiện thỏa thuận giữa hai chính phủ về giải quyết vấn đề di cư tự do, kết hôn không giá thú trong vùng biên giới.
Bộ Tư pháp hai nước thống nhất tiếp tục phối hợp chặt chẽ về việc giải quyết vấn đề di cư tự do, kết hôn không giá thú trong khu vực biên giới.
Và tăng cường hợp tác việc nâng cao năng lực cán bộ tư pháp của Bộ Tư pháp Lào.
Cũng tại hội nghị, Bộ Tư pháp Việt Nam và Bộ Tư pháp Lào đã ký kết biên bản thỏa thuận giữa hai bộ về việc triển khai dự án hỗ trợ Học viện Tư pháp Lào.
Chương trình hợp tác trong năm 2017 và chứng kiến ký thỏa thuận hợp tác giữa Đại học Luật Hà Nội và Học viện Tư pháp Quốc gia Lào.